Thưa quý vị và các bạn.
Những lùm xùm chung quanh việc liên quan quyền sử dụng đất.
Tại khu di tích dinh thự họ Vương ở Hà Giang mới đây.
Một lần nữa đặt ra những vấn đề trong công tác cấp sổ đỏ.
Cho di tích được xếp hạng.
Bởi dù di tích thuộc loại hình sở hữu nào.
Cũng là di sản vô giá của địa phương, của quốc gia.
Cần sự quản lý chặt chẽ của nhà nước.
Để bảo đảm vấn đề bảo tồn và phát huy giá trị di tích.
Điều này đòi hỏi cần có sự phối hợp đồng bộ.
Đem lại sự hài hòa giữa lợi ích của chủ sở hữu di tích.
Với vai trò quản lý của nhà nước.
Và việc giữ gìn giá trị của di sản.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Trách nhiệm trong sử dụng đất có di tích.
Của tác giả.
Minh Anh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Với tư cách là tài sản có ý nghĩa về văn hóa và lịch sử của quá khứ.
Còn lưu lại trong lòng đất hoặc trên mặt đất.
Các di tích là tài sản vô giá.
Ghi dấu sự tồn tại và phát triển của lịch sử, văn hóa ở mỗi quốc gia.
Di tích được chia làm bốn loại.
Di tích lịch sử văn hóa.
Di tích kiến trúc nghệ thuật.
Di tích khảo cổ.
Và di tích danh lam thắng cảnh.

Là một quốc gia có lịch sử lâu đời.
Việt Nam sở hữu nhiều di tích trải rộng.
Mọi miền đất nước.
Không chỉ có giá trị văn hóa tín ngưỡng.
Mà còn là những địa danh thu hút đông đảo khách du lịch.
Trong nước và quốc tế tìm đến.
Về quản lý xã hội.
Căn cứ vào giá trị văn hóa.
Lịch sử khoa học mà di tích được công nhận.
Theo thứ tự.
Di tích cấp tỉnh.
Di tích cấp quốc gia.
Và di tích quốc gia đặc biệt.
Theo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
tính đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tổng số di tích quốc gia.
Đã được xếp hạng là.
Trong đó di tích lịch sử là một.
Di tích kiến trúc nghệ thuật là một.
Di tích khảo cổ là
Di tích danh lam thắng cảnh là.
viêng trong năm hai nghìn mười bảy
Đã có 55 di tích mới được xếp hạng.
Gồm 27 di tích lịch sử.
Di tích kiến trúc nghệ thuật.
Di tích khảo cổ.
Di tích danh lam thắng cảnh.
Cũng theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng số di tích quốc gia đặc biệt.
Được xếp hạng trong năm 2017 là 10.
Và tổng số di tích quốc gia đặc biệt.
Đã được xếp hạng.
Tính đến hết năm 2017 là
Với số lượng di tích đã được xếp hạng.
Gồm cả cấp tỉnh.
Cấp quốc gia.
Cấp quốc gia đặc biệt.
Đồng thời có sự gia tăng qua mỗi năm.
Đã nảy sinh không ít vấn đề.
cần phải tìm kiếm
Giải quyết.
Hiện có nhiều di tích.
Kể cả di tích quốc gia là sở hữu hợp pháp.
Của cá nhân, gia đình.
Nhưng việc quản lý sử dụng.
Phải tuân thủ theo luật di sản.
Điều này đã dẫn tới những xung đột.
Về lợi ích, những bất cập.
Trong việc xác định quyền lợi.
Nghĩa vụ của chủ sở hữu.
Đối với di tích.
Khiến xảy ra tình trạng.
Người dân từ chối việc công nhận di tích.
Tự ý xâm hại, hủy hoại di tích.
Mà họ sở hữu.
Thay vì nêu cao ý thức giữ gìn, tôn tạo.
Chỉ riêng việc sở hữu, quản lý.
Và bảo vệ di tích.
Cũng đã nổi lên những lỗ hổng pháp lý.
Trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho các khu đất có di tích.
Dẫn đến tranh cãi, thậm chí gây bức xúc dư luận.
Khu vực đất đai có di tích được hiểu là.
Toàn bộ phần diện tích đất có chứa di tích.
Gồm cả vùng lõi di tích.
Khu vực 1 và vùng đệm di tích.
Khu vực 2.
Di tích, đặc biệt là những di tích.
Đã được xếp hạng.
Dù thuộc sở hữu tư nhân.
Thì cũng cần có sự quản lý của nhà nước.
Bởi đây là những tài sản quốc gia.
Cần được bảo vệ, giữ gìn.
Cho các thế hệ sau.
Khoảng 1 điều 158 Luật đất đai.
Năm 2013 quy định rõ.
Đất có di tích.
Lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Đã được xếp hạng hoặc được Ủy ban nhân dân.
Cấp tỉnh quyết định bảo vệ.
Thì phải được quản lý nghiêm ngặt.
Theo quy định sau đây.
A. Đối với đất.
Có di tích lịch sử, văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Do tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Cộng đồng dân cư trực tiếp quản lý.
Theo quy định của pháp luật.
Về di sản văn hóa.
Thì tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Cộng đồng dân cư ở đó.
Chịu trách nhiệm chính trong việc sử dụng đất.
Có di tích lịch sử văn hóa, danh lam, thắng cảnh.
B. Đối với đất có di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Không thuộc quy định.
Tại điểm a khoản này.
Thì Ủy ban nhân dân cấp xã.
Nơi có di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Chịu trách nhiệm chính.
Trong việc quản lý diện tích đất.
Có di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Như vậy, pháp luật quy định rất cụ thể.
Về việc quản lý đất đai có di tích.
Đồng thời quy định rất cụ thể.
Về trách nhiệm.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn một số trường hợp.
Chưa phân biệt rõ ràng về chủ sở hữu của di tích.
Dẫn đến tranh cãi, khiếu nại.
Mà sự kiện con cháu họ Vương.
Yêu cầu về quyền sở hữu.
Đối với dinh thự của dòng họ.
Ở xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn, Hà Giang.
Là thí dụ tiêu biểu.
Dinh thự họ Vương được Bộ Văn hóa Thông tin.
Thời kỳ đó.
Công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Tuy nhiên, việc nhà nước công nhận.
Di tích quốc gia không đồng nghĩa.
Với việc quốc hữu hóa đất đai và tài sản.
Trên đất đai, cho nên về nguyên tắc.
Thì di sản vẫn thuộc quyền sở hữu của tư nhân.
Nhà nước chỉ có trách nhiệm hỗ trợ.
Để bảo vệ di sản.
Sai phạm phát sinh từ việc.
Trong quá trình rà soát các địa điểm.
Thuộc quyền quản lý của nhà nước để cấp sổ đỏ.
Tỉnh Hà Giang đã cấp sổ đỏ.
Khu dinh thự của họ Vương.
Còn được gọi là dinh thự vua mèo.
Cho phòng văn hóa thông tin huyện Đồng Văn.
Để phụ trách quản lý đất và di tích.
Như vậy, đất thuộc sở hữu.
Của tư nhân đã bị chuyển đổi.
Thành đất thuộc sở hữu của nhà nước.
Hiện nay không chỉ có dinh thự họ Vương.
Tại Hà Giang mà nhiều ngôi nhà cổ.
Tại di sản đô thị Hội An.
Hay các nhà cổ tại Đường Lâm, phố cổ Hà Nội.
Cũng là di sản được xếp hạng.
Và đều thuộc quyền sở hữu hoặc đồng sở hữu.
Của tư nhân.
Ở Hội An, phần lớn những ngôi nhà.
Có niên đại từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 19.
Được xem như bảo tàng sống.
Về kiến trúc được UNESCO.
Công nhận di sản văn hóa thế giới.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Đáng nói là.
Người dân sinh sống tại đây.
Vẫn được giữ quyền sở hữu, sử dụng nhà đất.
Tuy nhiên do quan hệ.
Giữa vấn đề quản lý của nhà nước.
Để bảo tồn, giữ gìn các giá trị văn hóa.
Của một đô thị cổ.
Với lợi ích trực tiếp cụ thể của người dân.
Được giải quyết hài hòa.
Nên những bất cập nêu trên không còn là vấn đề.
Cản trở trong việc chính quyền và người dân.
Chung tay xây dựng Hội An trở thành tài sản văn hóa chung.
Một địa danh du lịch nổi tiếng.
Nhưng không phải khu di tích nào.
Cũng giải quyết tốt mối quan hệ này.
Từ đó làm nảy sinh một số hệ lụy.
Không đáng có.
Liên quan vấn đề sổ đỏ.
Tên gọi đã được xã hội hóa.
Của giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hệ thống pháp luật của Việt Nam đã có quy định rõ ràng.
Về quyền sở hữu đối với các di tích.
Thừa nhận cũng như tôn trọng quyền sở hữu.
Của cá nhân đối với di tích.
Về sở hữu.
Có bốn hình thức sở hữu gồm.
Sở hữu nhà nước, sở hữu của tập thể.
Sở hữu của tư nhân, sở hữu chung hỗn hợp.
Khoảng 1 điều 14 Luật Di sản văn hóa.
Quy định tổ chức hay cá nhân.
Đều có quyền sở hữu hợp pháp.
Di sản văn hóa.
Đồng thời tại điều 27.
nghị định bốn mươi ba hai nghìn mười bốn
Hướng dẫn thi hành luật đất đai.
Quy định cụ thể về việc cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở.
Và tài sản khác gắn liền với đất.
Đối với đất có di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh như sau.
Đất có di tích lịch sử.
Văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Độc lập do cơ quan tổ chức.
Cộng đồng dân cư, hộ gia đình.
Cá nhân đang sử dụng.
Thì giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác.
Gắn liền với đất.
Được cấp cho cơ quan, tổ chức.
Cộng đồng dân cư, hộ gia đình.
Cá nhân đó.
Trường hợp di tích lịch sử.
Văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Là một khu vực có nhiều người sử dụng đất.
Có nhiều loại đất khác nhau.
Thì cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác.
Gắn liền với đất.
Cho từng người sử dụng, từng loại đất.
Trong khu vực đó.
Người sử dụng đất phải tuân theo các quy định.
Về bảo vệ di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh.
Luật pháp đã quy định cụ thể.
Hướng dẫn chi tiết về việc thực hiện cấp giấy.
Chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho khu vực đất có di tích.
Cho nên thiết nghĩ bất cập lớn nhất hiện nay.
Phải chăng là do cơ quan quản lý cấp địa phương?
Chưa nắm chắc các văn bản luật.
Liên quan quyền sử dụng đất có di tích.
Hoặc vì lý do nào khác.
Hơn nữa, việc thực thi.
Đôi khi chưa thật sự nghiêm minh.
Dẫn đến sai sót và tranh chấp.
Một bất cập khác là sự nhầm lẫn.
Của cơ quan có thẩm quyền tại địa phương.
Về hình thức sở hữu của di tích.
Tại địa phương mình, dẫn đến cấp sổ đỏ.
Chưa đúng đối tượng.
Cũng cần đề cập tới nhận thức của người dân.
Cũng như một số cơ quan quản lý.
Về di sản.
Và luật di sản văn hóa chưa thấu đáo.
Việc khoanh vùng di tích.
Theo luật di sản văn hóa.
Chưa được chú trọng thực hiện.
Dẫn đến các tranh chấp không đáng có.
Những hộ dân có đất đai nằm trong di tích.
Khiến việc cấp sổ đỏ cho đất.
Của di tích còn gặp khó khăn.
Vẫn còn tình trạng một số địa phương mới chỉ quan tâm.
Việc tu bổ để giữ di tích.
Vẫn giữ tư duy đầu tư cho di tích.
Nhằm khai thác theo kiểu tận thu.
Chứ không muốn đầu tư kinh phí.
Để khoanh vùng cắm mốc giới cho di tích.
Để gìn giữ bảo vệ di tích.
Một cách bền vững.
Việc cấp sổ đỏ cho di tích.
Sở hữu tư nhân là cần thiết.
Vừa để đảm bảo quyền và lợi ích.
Của người sở hữu, tránh xảy ra tranh chấp.
Vừa xác định rõ người chịu trách nhiệm.
Quản lý chính việc sử dụng đất của di tích.
Sự nghiêm túc này.
Sẽ góp phần rất lớn vào việc xác định.
Trách nhiệm của nhà nước và người dân.
Gia đình, các gia đình.
Có quyền sở hữu trong việc cùng phối hợp khai thác.
Tôn vinh giá trị cũng như.
Trùng tu tôn tạo, bảo vệ.
Giữ gìn di tích.
Hy vọng thời gian tới.
Các địa phương, các ngành liên quan.
Cần nhanh chóng tiến hành rà soát.
Phát hiện những sai sót vướng mắc.
Trong việc cấp sổ đỏ cho các di tích.
Có biện pháp chấn chỉnh kịp thời.
Để giải quyết hài hòa lợi ích của địa phương.
Và chủ sở hữu di tích.
Cũng như nâng cao vai trò quản lý.
Của nhà nước đối với các di tích.
Đã được xếp hạng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Trách nhiệm trong sử dụng đất có di tích.
Của tác giả Minh Anh.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán.
Báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.